Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Khoa khi đang vận chuyển và đang trên xe lẩn trốn vào các tỉnh phía Nam.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an huyện Thái Thụy di lý về Thái Bình theo quy định.
Với hành vi điều khiển xe ô tô đầu kéo chở hàng quá khổ gây tai nạn giao thông chết người.
Lái xe Ngô Giáp Hải, chú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Khởi tố về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày chín tháng 10, tại km 33 + 700 quốc lộ 5A hướng đi Hải Phòng, Hà Nội, thuộc địa phận tỉnh Hải Dương.
Hải điều khiển xe ô tô đầu kéo kéo theo sơ mi rơ móc đã tông vào ông Bùi Thế Doãn, chú tại tỉnh Quảng Ninh.
Đang đi bộ qua đường khiến nạn nhân tử vong tại hiện trường.
Phần cuối của bản tin là thông tin về.
Truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Tuấn, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú Từ Phong, phường Cách Bi, thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi ngay mép phải. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Văn Trung, Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải. Và Hà Nội bị Công an huyện Mê Linh, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 0,5 cm, cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải. Và Hà Nội bị Công an huyện Mê Linh, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín dưới trước đuôi mắt phải. Và Hà Nội bị Công an huyện Mê Linh, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao.